Liên quan đến sức khỏe của bé DNA, 3 tuổi, xã Canh Đậu, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, nghi bị bạo hành với 9 chiếc đinh găm trên đầu.
Tối ngày 14 tháng 2, trao đổi với phóng viên báo Phụ nữ Việt Nam, bác sĩ Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Sanh Pôn cho biết, bệnh nhi vẫn đang nguy kịch.
Theo bác sĩ Hương, hiện tại bé vẫn được điều trị ở khoa hồi sức cấp cứu nhi, các bác sĩ đang cố gắng điều trị cho cháu.
Khả năng đáp ứng điều trị của bệnh nhi kém nên bé vẫn hôn mê sâu, thở máy. Tiên lượng sức khỏe của bé A rất nặng, bác sĩ Hương nói.
Bé A trước đó nghi bị người tình của mẹ bạo hành, găm 9 chiếc đinh vào đầu nguy kịch.
Trước đó, vào ngày 13 tháng 2, trao đổi với phóng viên Dân Việt, chị Nguyễn Thanh Huyền Anh, bác dâu cháu bé DNA cho biết.
Hiện cháu gái vẫn đang được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn điều trị tích cực tại khoa hồi sức cấp cứu nhi.
Đến nay, đã gần một tháng nằm viện cấp cứu nhưng cháu bé vẫn đang hôn mê, chưa đủ sức khỏe để phẫu thuật gấp 9 chiếc đinh găm trong đầu.
Cháu cũng chưa có dấu hiệu tỉnh. Các y bác sĩ rất quan tâm cháu và nỗ lực điều trị bằng hết khả năng.
Nhưng cũng chưa tiên lượng trước được điều gì, chị Huyền Anh lo lắng.
Ngày 20 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 4 tháng đối với Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1992.
Trú tại xã Thạch Hòa, Thạch Thất, Hà Nội về tội giết người.
Huyên được xác định là nghi phạm chính trong vụ việc bé A bị găm đinh vào đầu.
Theo Công an Hà Nội, Nguyễn Trung Huyên hoàn toàn không có bệnh lý tâm thần hay ngáo đá, gia đình đối tượng thuộc diện căn bản.
Nguyễn Trung Huyên chưa có tiền án tiền sự, trước khi cặp kè với mẹ cháu A, Huyên thuê nhà trọ ở nhiều nơi.
Khi bị triệu tập đến cơ quan công an, ban đầu Huyền loanh quanh phủ nhận việc liên quan đến những thương tích trên cơ thể bé A 3 tuổi.
Về những thương tích bên ngoài hay những lần bé A nuốt phải dị vật, Huyên đổ lỗi cho bé gái, nói rằng cháu nghịch ngợm nên bị ngã và tự nuốt dị vật.
Tuy nhiên, trước những chứng cứ của cơ quan điều tra, Nguyễn Trung Huyên đã buộc phải thừa nhận hành vi tàn ác.
Diễn biến mới nhất về sức khỏe của bé gái 3 tuổi bị người tình của mẹ đóng 9 đinh vào đầu.
Ngày 7 tháng 2, thông tin từ phía Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, hiện các bác sĩ vẫn đang điều trị tích cực cho cháu gái DNA, 3 tuổi.
Trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, bị găm nhiều đinh trên đầu.
Hiện tình trạng sức khỏe của bệnh nhi này vẫn nặng, đang được điều trị tại khoa hồi sức cấp cứu nhi của bệnh viện.
Về phía đại diện gia đình cháu bé thông tin thêm, kể từ khi vụ việc xảy ra, cháu A vẫn trong tình trạng rất nặng.
Hiện các bác sĩ vẫn chưa thể tiến hành phẫu thuật để lấy những chiếc đinh trong đầu cho bé.
Tuy vậy, thỉnh thoảng cháu bé đã có một số phản xạ cơ thể.
Trước đó, Công an huyện Thạch Thất phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Đã xác định nghi phạm bạo hành bé gái 3 tuổi bằng cách đóng 9 chiếc đinh vào hộp sọ, khiến bé nhập viện trong tình trạng nguy kịch là Nguyễn Trung Huyên.
Tuổi, trú tại huyện Thạch Thất. Huyền chính là nhân tình của mẹ cháu bé.
Căn cứ tài liệu điều tra ban đầu và lời khai nhận của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Trung Nguyên về hành vi giết người.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Được biết, nạn nhân là con út trong gia đình có ba chị em gái, bố mẹ cho bé ly hôn cách đây không lâu.
Trước khi xảy ra vụ việc nêu trên, bé A ở trọ cùng với mẹ đẻ và nhân tình của mẹ tại địa bàn xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất.
Theo một người dân địa phương cho biết, chị L và nhân tình thuê trọ tại đây từ tháng 9 năm 2021.
Họ sống khá khép kín, ít giao tiếp với mọi người xung quanh. Bản thân cháu A là đứa trẻ ngoan ngoãn nhưng khá nhút nhát.
Trong quá trình sinh sống, giữa chị L và nhân tình nhiều lần xảy ra mâu thuẫn.
Khi nhắc tới những sự việc đã xảy ra với cháu A, nhiều người đều có chung tâm trạng bàng hoàng, sửng sốt.
Thông tin từ người thân cháu bé cho hay, chỉ trong vòng vài tháng gần đây, bé A đã phải nhập viện tới 4 lần vì những nguyên nhân ít ai có thể ngờ tới.
Cụ thể, lần đầu cháu bị dị vật ở mũi, phải vào Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị.
Lần thứ hai, cháu bị ngộ độc thuốc sâu phải đưa vào Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, sau đó đưa lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Lần thứ ba, chỉ cách đây khoảng một tháng, cháu được phát hiện có 3 cái đinh trong đường tiêu hóa và lần này thì tới 9 chiếc đinh găm vào hộp sọ.
Trước đó, theo thông tin từ phía Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội cho biết.
Ngày 17 tháng 1, khoa cấp cứu của bệnh viện tiếp nhận một bệnh nhi 3 tuổi, trú tại xã Canh Đậu, huyện Thạch Thất, nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật. Qua kết quả chụp X-quang, các bác sĩ phát hiện 9 vật thể lạ giống đinh trên hộp sọ của cháu bé. Qua một tiếng hồi sức cấp cứu, trước tình trạng nguy
Bệnh nhi đã được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn để tiếp tục điều trị.
Nhận thấy những dấu hiệu bất thường, phía Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất đã thông tin vụ việc tới công an huyện Thạch Thất để vào cuộc điều tra, làm rõ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an huyện Thạch Thất đã khẩn trương vào cuộc, đồng thời triệu tập một số người để phục vụ cho công tác điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến sự việc, Cục Trẻ Em đã có báo cáo nhanh với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về vụ việc cháu bé.
3 tuổi bị nghi ngờ bạo lực ở Thạch Thất, Hà Nội.
Cụ thể, ngày 18 tháng 1, Tổng đài Điện thoại Quốc gia Bảo vệ Trẻ Em 111 nhận được tin báo của ông Đỗ Hữu Chức, huyện Thạch Thất, Hà Nội, thông tin về việc cháu DTNA ở trọ cùng mẹ là Nguyễn Thị Luyến từ tháng 6 năm 2021 đến nay nhiều lần gặp nguy hiểm.
Theo thông tin từ ông Chức, tháng 10 năm 2021, trong thời gian ở cùng mẹ, cháu A từng bị ngộ độc phải cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, sau đó chuyển tuyến lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đến tháng 11 năm 2021, cháu A tiếp tục nhập viện vì có dị vật ở đường tiêu hóa và bị gãy tay. Hiện tại, cháu A đang được điều trị tại khoa hồi sức nhi, Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, Hà Nội trong tình trạng rất nguy kịch.
Kết quả chụp cắt lớp đa dãy phát hiện có 9 dị vật trong hộp sọ, hình dạng giống như đinh gỗ đâm vào tổ chức não.
Theo ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, sau khi tiếp nhận cuộc gọi của ông Chức, Tổng đài 111 đã liên hệ, kết nối với các cơ quan như công an, bệnh viện, chính quyền địa phương để cùng vào cuộc làm rõ vụ việc và hỗ trợ nạn nhân.
Tuy nhiên, ông Nam lấy làm tiếc vì những trường hợp thông tin phản ánh về trường hợp cháu bé này vẫn đến tổng đài quá muộn.
Qua xác minh ban đầu, các cơ quan chức năng cho biết bé gái 3 tuổi đã vài lần đi viện với những dấu hiệu rất bất thường.
Nhưng gia đình, người thân chưa thông báo đến công an, chính quyền cấp xã và tổng đài 111 tại những thời điểm đó để có các biện pháp can thiệp sớm theo quy định của pháp luật trước khi cháu bé rơi vào tình trạng nguy hại đến sức khỏe và tính mạng.
Theo ông Nam, người dân khi thấy trẻ có những dấu hiệu bất thường như có vết thương, thường xuyên nghe tiếng khóc, cần can thiệp ngay.
Biện pháp là có thể cung cấp thông tin cho chính quyền, báo công an hoặc gọi tổng đài 111 để kịp thời cách ly trẻ khỏi môi trường nguy hiểm, ngăn chặn hành vi xâm hại.
Tránh những hậu quả đáng tiếc như vụ bé gái 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh hay em bé 3 tuổi trong vụ việc nêu trên.
Địa phương cũng cần bố trí nhân lực riêng phụ trách vấn đề trẻ em, chứ không phải cán bộ kiêm nhiệm vì sẽ không thể đảm đương hết việc.
Ông Nam cho biết, trong quy định của luật trẻ em, hệ thống bảo vệ trẻ em cần phải có ở cấp xã.
Luật quy định cấp xã phải bố trí được người làm công tác bảo vệ trẻ em.
Người đó phải có đủ năng lực, đủ thời gian và đặc biệt là kinh nghiệm làm công tác phòng ngừa bạo hành, xâm hại.
Về lâu dài, người đó phải là nhân viên công tác xã hội chuyên nghiệp.
Ngoài nhân lực, chính quyền địa phương cũng phải phân bổ ngân sách để cho hệ thống bảo vệ trẻ em và mạng lưới xã hội bảo vệ trẻ em hoạt động và hoạt động hiệu quả.
Cũng theo ông Nam, Cục Trẻ Em vừa có công văn đề nghị Công an tp Hà Nội nhanh chóng chỉ đạo.
Điều tra vụ việc nêu trên đúng theo quy định của pháp luật nhằm đảm bảo tốt nhất quyền lợi cho cháu A.
Đồng thời, xử lý nghiêm minh hành vi bạo lực với trẻ em nếu có.
Bên cạnh đó, Cục Trẻ Em cũng yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội kịp thời hỗ trợ, can thiệp đối với cháu A.